các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ô tô có hành vi cố ý gây chết người xảy ra tại quận Cầu Giấy ngày 30 tháng 10. Đối tượng được xác định là Tạ Văn Hải, sinh năm 1971, trú tại phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình.
Ngày 30 tháng 10, tại đầu ngách số 23 trên 165 trên 165 phố Dương Quảng Hàm, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Anh Nguyễn Đức Tiến sinh năm 1980, lái xe ô tô taxi mang biển kiểm soát 30A.
Đã va chạm với xe ô tô mang biển kiểm soát 30E 92648 do Hải điều khiển.
Sau khi va chạm, hai bên xảy ra xô xát.
Hải đã rút một khẩu súng.
Chưa rõ chủng loại nghi là súng tự chế, bắn một phát vào bụng anh Tiến, làm anh Tiến gục trước đầu xe.
Sau đó đối tượng tiếp tục điều khiển xe ô tô húc qua người anh Tiến rồi bỏ chạy.
Công an Hà Nội vẫn đang tiến hành truy bắt đối tượng.
Hai đối tượng người Lào vận chuyển trái phép hơn 30.000 viên ma túy tổng hợp, 10 bánh heroin vào Việt Nam.
Vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp cùng với các đơn vị chức năng bắt giữ.
Tại khu vực bản Púng Bửa, xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Hai đối tượng là Cứ A Thể sinh năm 1992 và Sùng A E sinh năm 1996 mang quốc tịch Lào.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận chung tiền mua số ma túy trên ở Lào.
Mang sang biên giới bán cho các đối tượng người Việt Nam chưa xác định được danh tính thì bị bắt giữ.
Chuyên án đang được tiếp tục điều tra.
Một vụ vận chuyển động vật hoang dã từ nước ngoài về Việt Nam.
Qua cảng Tân Vũ, Hải Phòng vừa bị công an thành phố Hải Phòng phát hiện.
Qua công tác nghiệp vụ, các trinh sát của phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng phát hiện.
Ba container chở gỗ nhập khẩu từ châu Phi vận chuyển trên tàu Bridge cập cảng Tân Vũ, Hải Phòng.
Do hãng Max Việt Nam tại Hải Phòng làm đại lý vận tải.
Biên nhận là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Đông Phương.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát kinh tế công an Hải Phòng phát hiện bên trong ba container chở gỗ.
Được các đối tượng cất giấu trên 800 kg vẩy tê tê, 2 kg móng và vuốt, trên 20 kg da động vật hoang dã.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tin từ Gia Lai.
Nguyễn Thị Hà, tên thường gọi là Nga, sinh năm 1979, trú tại thành phố Pleiku.
Vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai tuyên phạt 10 năm tù.
Vì đã có hành vi hành hạ dã man người giúp việc, khiến cho nạn nhân bị tổn hại sức khỏe 72.
Vụ việc gây xôn xao dư luận vào hồi tháng 7 vừa qua.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt đối tượng Nguyễn Thị Hà 10 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Đối với chị Y Nhiêu, dân tộc Rẻ Chiêng, sinh năm 1995, trú tại xã Đắc Pét, huyện Đắc Rây, tỉnh Kon Tum.
Đầu năm 2015, Y Nhiêu đến giúp việc cho nhà chị Nguyễn Thị Hà.
Từ tháng 6 đến tháng 7 năm 2018, sau khi sử dụng ma túy đá, Hà đã cho rằng Y Nhiêu lấy trộm tiền của mình.
Nên đã dùng nhiều công cụ như thanh sắt.
Búa, bàn là ủi, thanh gỗ có đóng đinh, thanh sắt nung nóng, nhiều lần đánh thương tích Y Nhiêu.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định đối tượng đã tra tấn Y Nhiêu tổng cộng 13 lần với các hình thức khác nhau.
Đến đây bản tin nhanh của chúng tôi cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.